Chị Hồ Thị Bích Liên, chú thị xã Dĩ An, theo thông tin ban đầu tối ngày 9 tháng 11.
Người đàn ông được xem là chồng hờ của chị Liên tới nhà chơi thì xảy ra mâu thuẫn.
Bực tức, người đàn ông này đã nhặt một con dao tấn công khiến nạn nhân bị đứt lìa ba ngón tay.
Bị thương, chị Liên điều khiển xe máy tới bệnh viện băng bó nhưng đi cách nhà khoảng 300 mét.
Thì tiếp tục bị đối tượng cầm dao đuổi theo chém gục tại chỗ.
Đối tượng sau khi gây án đã đến công an phường trình báo.
Bước đầu cơ quan công an nhận định nguyên nhân dẫn đến vụ việc nghiêm trọng này xuất phát từ ghen tuông.
Mang theo hung khí để đi cướp tài sản, thế nhưng sau khi cướp được.
Lê Thanh Xuân, chú huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận lại nổi thú tính thực hiện hành vi hiếp dâm nạn nhân.
Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận bắt giữ.
Theo điều tra ban đầu, ngày 6 tháng 11, sau khi nhậu xong, Xuân mang theo một con dao rồi đi cướp tài sản.
Khi đi đến đoạn đường liên xã thuộc xã Phú Lạc, phát hiện một người phụ nữ trú cùng địa phương đang đi bộ một mình.
Xuân liền bám theo, áp sát, dùng dao khống chế nạn nhân vào bụi cây ven đường, cướp một chiếc điện thoại di động.
Chưa dừng lại, Xuân còn tiếp tục đe dọa để hiếp dâm nạn nhân. Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ việc bé trai 10 tuổi bị bố và mẹ kế bạo hành ở Hà Nội, hôm nay Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết.
Đơn vị vừa quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với bố đẻ của cháu bé là Trần Hoài Nam và mẹ kế là Phạm Thị Tú Trinh.
Hai đối tượng bị khởi tố về hành vi ngược đãi hoặc hành hạ ông bà, cha mẹ, vợ chồng, con cháu, người có công nuôi dưỡng mình gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều 151 Bộ luật hình sự. Công an quận Cầu Giấy cũng thực hiện lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với Trần Hoài Nam để phục vụ quá trình điều tra.
Riêng Phạm Thị Tú Trinh, ngoài việc bị khởi tố vụ án, khởi tố bị can, Công an quận Cầu Giấy cho tại ngoại nhưng cấm đi khỏi nơi cư trú, cấm xuất cảnh, nằm trong sự quản lý, giám sát của cơ quan cảnh sát điều tra.
Trước đó, Công an quận Cầu Giấy đã làm rõ những hành vi bạo hành cháu bé Trần Gia Khánh 10 tuổi của các đối tượng Trần Hoài Nam và Phạm Thị Tú Trinh là bố đẻ và mẹ kế của cháu Khánh.
Theo lời kể của cháu, trong thời gian ở với bố đẻ và mẹ kế, cháu thường xuyên bị đánh.
Và theo một cán bộ công an quận Cầu Giấy, sau khi được cơ quan điều tra mời lên làm việc, cả bố đẻ và mẹ kế của cháu bé đều thừa nhận có hành vi đánh đập cháu. Kiểm tra sức khỏe ban đầu, cháu bé bị rạn xương sườn và có rất nhiều vết sẹo trên cơ thể.
Còn với vụ hành hạ các trẻ tại trường mầm non Mầm Xanh, thông tin mới nhất chúng tôi mới cập nhật đó là Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh hiện đang củng cố hồ sơ vụ án để khởi tố thêm một bảo mẫu về tội hành hạ người khác.
Đó là bảo mẫu Nguyễn Thị Đào, 23 tuổi, đang mang thai, quê ở tỉnh Đồng Nai.
Trước đó vào ngày 29 tháng 11, công an quận này đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam với chủ cơ sở mầm non Mầm Xanh Phạm Thị Mỹ Linh, sinh năm 1974, quê tỉnh Lâm Đồng, trú phường Hiệp Thành, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh về tội hành hạ người khác.
Đến tối ngày 29 tháng 11, Bảo mẫu Đào và bảo mẫu Phạm Như Quỳnh, 18 tuổi, quê ở Cà Mau, tới công an quận 12 trình diện và làm việc.
Tại cơ quan công an, bước đầu Đào thừa nhận toàn bộ hành vi hành hạ các bé, riêng Quỳnh chỉ thừa nhận là có thái độ hù dọa chứ chưa thực hiện hành vi hành hạ các cháu. Hiện vụ việc đang tiếp tục được làm rõ.
Tòa nhân dân tỉnh Ninh Thuận vừa mở phiên tòa xét xử lưu động đối với bị can Nguyễn Hoàn Lương và Nguyễn Trí Hữu Nhật cùng trú tại xã Quảng Sơn, huyện Ninh Sơn về hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, ngày 23 tháng 4 năm 2014.
Ngô Thanh Sơn cùng với em trai là Ngô Thanh Bảo, chú xã Quảng Sơn và Nguyễn Ngọc Tường, chú thị trấn Tân Sơn, huyện Ninh Sơn, gây xích mích và đánh tiếp viên quán karaoke.
Nhận được tin bạn bị đánh nên Lương và Nhật cầm theo dao, mã tấu tới đuổi đánh Sơn và Bảo, khiến cho cả hai bị thương, và do vết thương nặng nên Bảo đã tử vong sau đó.
Với tính chất hành vi mang tính côn đồ hung hãn, Tòa án Nhân dân tỉnh Ninh Thuận đã tuyên phạt Nguyễn Hoàn Lương 18 năm tù giam, Nguyễn Hữu Chí Nhật 15 năm tù giam cùng với tội giết người và cố ý gây thương tích.
Không chỉ mạo danh công an, một vỏ bọc khác cũng thường được các đối tượng lựa chọn, đó là mạo danh phóng viên, nhà báo.
Tự nhận mình là phóng viên, đi đếm tầng, tống tiền nhà xây dựng không phép, đối tượng Nguyễn Duy Khải sinh năm 1982, trú tại huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã.
Bị cơ quan công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội bắt quả tang khi đang nhận tiền của chủ công trình.
Cơ quan điều tra làm rõ, từ tháng 4 đến tháng 8 năm 2017, Nguyễn Duy Khải được nhận làm cộng tác viên của tạp chí Sở hữu trí tuệ và Sáng tạo, trụ sở tại đường Lạc Long Quân, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, Khải đã bị tạp chí trên cho thôi việc từ cuối tháng 8 vừa qua do không đủ năng lực.
Mặc dù bị cho thôi việc, nhưng Khải vẫn giữ lại nhiều giấy giới thiệu của tạp chí này.
Để nhằm mục đích đi dọa chủ các công trình xây dựng sai phép để lấy tiền.
Anh Kiểu là chủ đầu tư cái công trình đấy, thì tôi nghĩ công trình đấy nó sai phạm một chút về cái cấu trúc tòa nhà, thì tôi gọi tôi hỏi thăm, tôi hỏi thôi.
Nhưng mà thì thường thường thì hỏi nếu mà họ có sai phạm thì họ sẽ biết, họ tự động hẹn gặp các phóng viên nhà báo để họ làm việc đấy.
Trường hợp này thì cái chỗ người bị hại người ta cũng đã rất cảnh giác là yêu cầu.
Đối tượng xuất trình giấy giới thiệu và thẻ nhà báo.
Sau khi kiểm tra cái giấy giới thiệu thì cái giấy giới thiệu này đối tượng đã hết hạn sử dụng và cũng không phải sử dụng để lấy tin của cái công trình của chủ đầu tư này.
Cho nên là anh này đã thông báo ngay đến cho cơ quan công an và phối hợp bắt giữ quả tang đối tượng để đưa về trụ sở làm việc.
Tại thời điểm bị bắt giữ, cơ quan công an phát hiện trong người Khải có 100 triệu đồng cùng nhiều giấy giới thiệu của tạp chí.
Sở hữu trí tuệ và sáng tạo, báo Sở hữu.
Được biết, kể từ khi làm cộng tác viên tạp chí Sở hữu trí tuệ và Sáng tạo.
Có giấy giới thiệu của tạp chí, Khải đi thăm dò trên các tuyến đường.
Phát hiện các công trình nào có khả năng sai phạm sẽ nhắn tin xin gặp chủ công trình để viết bài.
Nhiều người do lo sợ nên đã chấp nhận đưa tiền cho Khải.
Qua cái sự việc này thì tôi cũng cảnh báo với người dân là khi có đối tượng là đến liên hệ làm việc, giới thiệu nhà báo hoặc là cán bộ.
Của cơ quan tổ chức nhà nước mà không có giấy giới thiệu hoặc là không có cái giấy mời theo đúng quy định và có cái biểu hiện là vòi vĩnh xin tiền.
Có yêu cầu gặp gỡ thì với cơ quan, các tổ chức cơ quan nhà nước thì khi mời lên làm việc thì đều làm việc tại trụ sở.
Chứ không hẹn gặp tại các quán cà phê hoặc địa điểm ngoài các cơ quan, trụ sở cơ quan.
Quần chúng nhân dân cảnh giác và thông báo ngay đến cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Để giải quyết.
Thời gian vừa qua, cơ quan công an đã phát hiện xử lý nhiều vụ việc tương tự.
Đó là mạo danh nhà báo hay cán bộ cơ quan công quyền để tống tiền người dân và doanh nghiệp.
Việc bắt giữ, xử lý các đối tượng này cũng là bài học cảnh tỉnh cho mỗi người dân để tránh trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục xét xử vụ thất thoát hàng trăm tỷ đồng xảy ra tại Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển nông thôn Agribank.
Chi nhánh Bến Thành với phần đề nghị mức án của Viện Kiểm sát đối với từng bị cáo.

Trong những ngày sắp tới, chưa có hình thế nào tác động nên thời tiết tại các khu vực này vẫn tiếp tục duy trì trạng thái ít mưa, ngày nắng, trời nóng vào lúc trưa chiều với nhiệt độ cao nhất tăng lên mức là 31 đến 33 độ. Còn vào đêm và sáng tại Nam Bộ trời mát mẻ với nhiệt độ là từ 22 đến
trong những ngày sắp tới chưa có hình thế nào tác động nên thời tiết tại các khu vực này vẫn tiếp tục duy trì trạng thái ít mưa ngày nắng trời nóng và lúc trưa chiều